Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
Mở đầu sẽ là thông tin về phiên tòa xét xử phúc thẩm bị cáo Trần Hùng, cựu Cục Phó Cục Quản lý Thị trường.
Cựu tổ trưởng tổ 304 nay là tổ 1444 Tổng cục Quản lý thị trường.
Sau khi bị tuyên án 9 năm tù về tội nhận hối lộ tại phiên sơ thẩm, bị cáo Trần Hùng đã có đơn kháng cáo kêu oan.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã đưa ra xét xử phúc thẩm.
Ngoài ra, 17 bị cáo khác trong vụ án này cũng có đơn xin giảm nhẹ hình phạt.
Theo bản án sơ thẩm vào tháng 7 năm 2020, đội quản lý thị trường số 17 phối hợp với tổ ba.
Nơi ông Trần Hùng làm tổ trưởng, kiểm tra công ty của Cao Thị Minh Thuận, thu giữ hơn 27.000 quyển sách giả.
Lo ngại bị xử lý hình sự, bị cáo Cao Minh Thuận đã liên hệ với Nguyễn Duy Hải đặt vấn đề.
Chi 400 triệu đồng đưa cho ông Hùng.
Để xin xử lý nhẹ vụ việc.
Nguyễn Duy Hải đã cầm 300 triệu đồng đến phòng làm việc của ông Trần Hùng.
Sau đó, ông Hùng còn chỉ đạo cấp dưới tạo điều kiện giúp đỡ bà Thuận theo hướng xử lý hành chính vụ buôn sách lậu.
Vào sáng ngày hôm nay, Nguyễn Văn Thái, còn có tên gọi khác là Thái Bớt, cùng với 69 bị cáo khác.
Bị truy tố về các tội giết người, gây rối trật tự công cộng, che giấu tội phạm.
Tàng trữ, vận chuyển, mua bán, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Xảy ra tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đã được Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, xuất phát từ việc tranh chấp đất đai, Nguyễn Văn Thái cùng với nhiều bị cáo khác.
Đã nhận bảo kê tranh chấp cho một người dân ở ấp Bến Tràm.
Vào khoảng 10 giờ ngày 27 tháng 10 năm 2022, nhóm của Thái gồm 52 bị cáo đi trên nhiều ô tô.
Đến khu vực đất tranh chấp thì đã xảy ra cự cãi xô xát với nhóm của Nguyễn Văn Trường.
Hai người trong nhóm của Thái là Nguyễn Văn Quá 27 tuổi và Đoàn Thiên Long 23 tuổi dẫn đầu.
Cùng với đồng bọn rượt đuổi nhóm của Trường gây náo loạn khu vực.
Long đã dùng súng hoa cải bắn ba phát vào nhóm của Trường, hậu quả làm Phan Trọng Hải và Nguyễn Anh Thư tử vong.
Trường và 5 người khác bị thương.
Khi vụ án xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã bắt giữ số đối tượng nói trên.
Và thu giữ nhiều súng, hung khí có liên quan. Phiên tòa dự kiến kéo dài trong 15 ngày.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình, tp Hcm đã thực hiện lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Hồ Đại Trí Thành, 36 tuổi, trú tại quận Tân Bình để điều tra về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng.
Trước đó Thành đã lên mạng đặt mua súng rồi thuê người hoán cải thành súng quân dụng.
Vào ngày 12 tháng 1, Công an phường 13 phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an quận Tân Bình kiểm tra hành chính nơi ở của Hồ Đại Trí Thành.
phát hiện một số vỏ kim loại màu vàng
Kim loại màu vàng là vỏ đạn, một khẩu súng rulo ổ quay cùng với các tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, Thành khai nhận bản thân đam mê súng đạn nên đã mua một khẩu súng đồ chơi với giá là 950.000 đồng trên mạng.
Sau đó Thành liên hệ với một tài khoản mạng xã hội để nhờ độ chế lại thành súng quân dụng với chi phí là 4 triệu đồng.
Sau khi nhận súng cùng với 10 viên đạn, Thành đã lắp 6 viên đạn rồi dùng bia giấy tập làm bia bắn tại nhà trọ.
Sau 5 lần bóp cò thì súng không nổ, cho đến lần thứ 6 thì mới nổ.
Vang khiến cho mọi người xung quanh hoảng hốt.
Đến ngày 17 tháng 1, Công an quận Tân Bình phối hợp với Công an phường Hòa Khánh Bắc, thành phố Đà Nẵng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của hai người liên quan đến việc bán khẩu súng đồ chơi cho Thành.
Và hiện vụ việc đang được công an quận Tân Bình mở rộng điều tra.
Khi tiến hành kiểm tra tại một quán karaoke ven sông thuộc thôn Tiên Quán, xã Phạm Ngũ Lão, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Lực lượng công an đã phát hiện 12 nam nữ đang nhảy múa bay lắc.
Biểu hiện tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh chất ma túy, kết quả 11 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tại phòng hát, lực lượng công an phát hiện có chất bột tinh thể màu trắng và một số vật chứng liên quan đến hành vi sử dụng ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận là số ma túy trên được nữ nhân viên tại quán karaoke là Đặng Thị Lệ.
Cung cấp 3 viên ma túy dạng kẹo và hai túi ni lông dạng ma túy dạng ke vào phòng hát cho nữ nhân viên Phùng Thị Hằng.
Mang vào cho mọi người cùng sử dụng.
Quán karaoke này do Lý Ngọc Đức sinh năm 1984 làm chủ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với 4 đối tượng.
Là Trần Tấn Hòa, Trần Xuân Giang, Lê Viết Nhật Minh, Trần Thái Thanh Phương về tội tàng trữ, vận chuyển hàng cấm.
Và thu giữ gần 400 kg pháo nổ các loại.
Kiểm tra hành chính Trần Tấn Hòa, công an phường Thạnh Lộc, quận 12 phát hiện bên trong thùng hàng Hòa chở.
Có 15 bịch pháo, hai giàn pháo hoa đều không rõ nguồn gốc.
Từ lời khai của Hòa, lực lượng công an đã bắt giữ Lê Viết Nhật Minh, Trần Thái Thanh Phương, Trần Văn Cường.
Trong quá trình truy bắt, thấy lực lượng công an, các đối tượng đã ném một khẩu súng ra ngoài cửa kính ô tô để phi tang.
Tuy nhiên, cả bốn đối tượng đều bị bắt giữ, thu giữ toàn bộ hơn 350 kg pháo nổ và một khẩu súng.
Lực lượng hải quan Lào Cai phối hợp cùng công an tỉnh, công an thành phố và biên phòng tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ hai đối tượng.
Có hành vi mua bán và tàng trữ pháo hoa nổ và pháo nổ là Nguyễn Văn Hiệp và Đỗ Cao Tường, cùng sinh năm 1998.
Bước đầu các đối tượng khai nhận, vào chiều ngày 21 tháng 1, Hiệp rủ Tường sang Trung Quốc mua pháo nổ về Việt Nam để sử dụng.
Khi mang về đến khu vực kiểm soát hải quan thì bị lực lượng chức năng kiểm tra bắt giữ, tổng khối lượng số pháo bị thu giữ là 21,5 kg.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã phát hiện.
Triệt xóa một chuyên án sản xuất buôn bán hàng giả là lương thực, thực phẩm, phụ gia thực phẩm và tạm giữ 8 đối tượng để điều tra.
Tiến hành kiểm tra đồng loạt tại 4 địa điểm sản xuất buôn bán hàng giả là lương thực thực phẩm do đối tượng Vũ Thành Công.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ tăng vật gồm 7.525 lon sữa bột.
Thành phẩm các loại, 70 thùng giấy chứa nắp lon sữa bằng kim loại, 200 kiện hàng chứa vỏ lon sữa của nhiều nhãn hiệu nổi tiếng.
Có khoảng 150 vỏ lon, 7 bao tải chứa nắp nhựa hộp sữa có giá trị ước tính gần 15 tỷ đồng.
Đối tượng Vũ Thành Công thừa nhận đã thuê nhà xưởng tại địa chỉ số 53B trên 7 đường Lô Ô, khu phố Nội Hóa 1.
Phường Bình An, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương, sau đó thuê công nhân để hoạt động sản xuất hàng giả là sữa bột mang nhiều nhãn hiệu nổi tiếng.
Loại sữa chỉ được sản xuất tại nước ngoài và chưa được phép sản xuất tại Việt Nam.
Vũ Thành Công hoạt động sản xuất buôn bán hàng giả là sữa bột bắt đầu từ ngày 24 tháng 11 năm 2023 cho đến nay đã hưởng lợi bất chính với số tiền khoảng 3 tỷ đồng.
Thưa quý vị, người dân vùng cao khi đi rừng thì có thói quen là sử dụng rễ cây rừng, côn trùng để làm thức ăn.
Tuy nhiên, việc thiếu kiến thức trong lựa chọn sơ chế, chế biến dễ để làm thức uống dẫn.
Rất nhiều vụ ngộ độc thương tâm cho người dân lao động vùng cao.
Và mới đây nhất tại Quảng Ngãi, vụ việc một người chết và ba người bị ngộ độc nặng do sử dụng rễ cây rừng.
Tiếp tục là lời cảnh báo đến người dân về những rủi ro khi tự ý ăn các loại cây rừng.
Ngày 10 tháng 1, các bệnh nhân Phạm Văn Nhường 44 tuổi, Phạm Thị Pót 35 tuổi.
Đều ở thôn Làng Tốt, xã Ba Lế, huyện Ba Tơ và anh Phạm Văn Tày, 48 tuổi, ở thị trấn Ba Tơ.
Đã được các y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi cứu chữa.
Nên đã qua cơn nguy kịch. Con này thì ăn nó có rễ rồi đây, mình uống nó đỡ đau đau chán mình đi.
Trước đó, trong lúc thu hoạch cây mây rừng, nhóm người đã uống nước nghi nấu từ rễ cây rừng.
Sau đó có biểu hiện chóng mặt, đau đầu.
Trong số 3 người được đưa đi bệnh viện đã được cứu sống.
Còn một người đàn ông 52 tuổi ở xã Ba Dinh do không chịu đi cấp cứu.
Nên đã tử vong tại tròi trong rừng.
Hiện nay, nhiều người dân đi làm trên núi thường đào rễ cây rừng hay ăn côn trùng.
Mà không rõ là loại gì nên dẫn đến ngộ độc, từ đó thương vong.
Do bị ngộ độc trong rừng nên việc đưa đi cấp cứu không kịp thời.
Cũng đã dẫn đến nguy kịch cho nhiều người.
Trước đó, cũng ba người dân huyện Ba Tơ trong thời gian làm gỗ trên rừng.
Đã ăn côn trùng dẫn đến một người tử vong, hai người bị thương.
Ăn cái này là bố, ông kia là thế.
Năm con. Con đó mình thay đá bung.
Ở bùng xong thì em xuống suối, em xúc miệng.
Miệng cũng đang lắm, thầy đang đang em công.
Xong ăn cơm ăn không được được, bị ói được.
Ngành chức năng khuyên cáo người dân không nên sử dụng các loại rễ cây rừng.
Côn trùng chưa rõ chức năng để chế biến thành thức ăn, nước uống.
Trong trường hợp sau khi sử dụng có các biểu hiện hay triệu chứng khác thường.
Như mệt mỏi, choáng váng, buồn nôn.
Mẩn ngứa, đau bụng, rối loạn tiêu hóa.
Thì cần đến ngay các cơ sở y tế để được khám xét và điều trị kịp thời.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an.
Tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Đỗ Tuấn Việt sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại phường Đông Thọ.
Thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Trần Thanh Tùng, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú.
Tại phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định.
Truy nã của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Phan Thị Trường Giang, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú.
Tại phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Vũ Thị Hải.
Sinh năm 1955, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Phong Sơn.
Huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.